Như truyền hình nhân dân đã có phản ánh, tại xã Mỹ Hòa, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Có một cây cầu treo bắc qua sông Bôi. Đây là con đường độc đạo kết nối hai thôn Mị và Ba Giang.
Qua 10 năm sử dụng đã xuống cấp nghiêm trọng.
Cây cầu treo tử thần này luôn mang nguy cơ mất an toàn giao thông và đe dọa tính mạng của người dân địa phương.
Nhưng đến nay sau khi cầu được tiến hành sửa chữa, niềm vui mừng đã trở lại với bà con nhân dân nơi đây.
Cây cầu treo nối hai thôn Mị và Ba Giang mỗi ngày có khoảng 1.000 lượt người lưu thông được đưa vào sử dụng năm 2000.
Qua thời gian sử dụng, đến năm 2014, cây cầu bị xuống cấp nghiêm trọng.
Từ đó đã có nhiều trường hợp đi qua cầu bị rơi xuống sông Bôi.
Ngoài việc khó khăn đi lại, cây cầu xuống cấp cũng gây ảnh hưởng về kinh tế.
Việc vận chuyển nông lâm sản của nhân dân gặp phải không ít khó khăn.
Năm ngoái thì cũng có một cháu đang đi xe đạp về đi qua dân với Giang.
Trèo giang là học lớp 4, đi về không may là cũng rơi đầu bên kia là cũng chết đuối.
Và vừa rồi này thì cũng lại tiếp tục một cái xe máy điện nó phi rơi hẳn một bánh xuống.
Và cháu đang học lớp 8 bị chân sầy xước hết.
Theo Ủy ban Nhân dân xã Mỹ Hòa, cây cầu treo được tiến hành khởi công sửa chữa từ ngày 20 tháng 9.
Tổng vốn khoảng 1 tỷ đồng với thời gian thi công 90 ngày.
Hiện phần mặt gỗ của cây cầu treo xuống cấp đã được tháo gỡ, chỉ còn lại phần khung sắt.
Người dân tạm thời lưu thông qua chiếc cầu tạm cách đó khoảng 200 mét.
Đây là một con đường huyết mạch để bà con vừa là lưu thông hàng hóa, vừa là đi lại để cho bà con thuận tiện.
Nếu cây cầu này mà hoàn thành thì sẽ giúp cho cái kinh tế địa phương phát triển.
Thứ hai nữa là đảm bảo cái ổn định an ninh trật tự với lại là an toàn cho bà con lưu thông trên khúc sông và đi qua con cầu này.
Hiện toàn tỉnh Hòa Bình có 65 cây cầu treo.
Phân bố rải rác trên những địa hình đồi núi cao bị chia cắt phức tạp, đan xen với mạng lưới đường giao thông nông thôn.
Những cây cầu treo giữ vai trò trọng yếu trong việc kết nối giao thông giữa các thôn xóm khó khăn.
Chính vì vậy lâu nay luôn là lựa chọn không thể thay thế.
Nhưng khi đã xuống cấp mà chưa có điều kiện sửa chữa, những cây cầu treo lại trở thành hiểm họa khôn lường đối với người dân địa phương.